Tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết dân tộc năm 2000.
Thông qua ngày hội, ban tổ chức mong muốn thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết gắn bó.
Giữa các dân tộc trên địa bàn tỉnh Lào Cai cũng như người dân và các cấp chính quyền địa phương.
Ngày hội đại đoàn kết dân tộc tỉnh Lào Cai là hoạt động thiết thực.
Góp phần thực hiện thành công các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sau phần lễ với hoạt động meeting chia sẻ kinh nghiệm trong phong trào thi đua đoàn kết phát triển kinh tế.
Xây dựng đời sống văn hóa. Phần hội được diễn ra sôi nổi với những tiết mục văn nghệ.
Mang đậm bản sắc dân tộc theo từng vùng, cùng các trò chơi dân gian thể hiện tinh thần đoàn kết.
Ngày hội đại đoàn kết các dân tộc đã góp phần thúc đẩy công tác tuyên truyền giáo dục.
Nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân về chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về đại đoàn kết toàn dân tộc.
Từ đó quyết tâm xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế, sớm đưa Lào Cai trở thành tỉnh phát triển của khu vực.